Tại lễ khai mạc, báo Tuổi Trẻ đã trao học bổng cho 51 bệnh nhi ung thư khu vực phía Bắc khỏi bệnh có hoàn cảnh khó khăn trở lại trường với tổng kinh phí là 255 triệu đồng.
Cũng trong khuôn khổ ngày hội, các mạnh thường quân và tình nguyện viên đi thăm và tặng quà cho hơn 400 bệnh nhi đang điều trị tại một số bệnh viện với tổng kinh phí hơn 160 triệu đồng.
Tất cả các hoạt động đều nhằm chia sẻ với các bé không may mắc bệnh ung thư để ngày càng nhiều hơn các em thoát bệnh hiểm nghèo, được trở về với tổ ấm, vui bước đến trường.
Hôm nay tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành lần thứ 12 khóa 10 nhằm đánh giá kết quả tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cấp tỉnh nhiệm kỳ
Và họp bàn công tác tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh toàn quốc lần thứ 11 sẽ diễn ra vào tháng 12 tới.
Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đoàn lần thứ 12 khóa 10 diễn ra trong thời điểm các cấp bộ đoàn.
Và đoàn viên thanh niên cả nước đang tích cực chuẩn bị cho Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Tại hội nghị, các đại biểu đến từ các tỉnh thành đoàn trên cả nước đã báo cáo về kết quả tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cấp tỉnh nhiệm kỳ 2017-2022.
Và đề xuất góp ý cho việc xây dựng dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh nội dung giáo dục lý tưởng cách mạng, lối sống cho thanh niên là nhiệm vụ căn cốt của tổ chức đoàn trong nhiệm kỳ tới.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn mong muốn thông qua hội nghị Ban chấp hành, công tác chuẩn bị Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11 sẽ được tổ chức chu đáo.
Thành công, xứng đáng là một sự kiện chính trị quan trọng của đoàn viên thanh niên và của cả nước.
Thưa quý vị, theo một nghiên cứu kéo dài 30 năm của Nhật Bản, khi số đông người dân cùng đạt được một hiểu biết.
Và hành vi nào đó thì hiểu biết và hành vi mới này sẽ tự động lan truyền trong cộng đồng.
Dự án Triệu Việc Tốt, Triệu Niềm Vui của Trung tâm Inner Space thuộc Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam.
Đang khuyến khích người dân Việt Nam đồng lòng thực hiện 100 triệu việc tốt để xây dựng một xã hội giàu tình yêu thương và hạnh phúc.
Nói với một người thân trong gia đình rằng bạn yêu thương và trân trọng họ. Làm một việc gì đó đơn giản để giúp ba người trong ngày hôm nay.
Nói hoặc làm việc gì đó khiến người khác mỉm cười.
Mỗi thông điệp được thể hiện trong những tấm thẻ nhỏ xinh, khuyến khích bất cứ ai cũng có thể làm việc tốt mỗi ngày.
Đây là cách mà ngày hội Triệu việc tốt triệu niềm vui thu hút mọi người ở nhiều lứa tuổi tham gia.
Con ở nhà con giúp mẹ lau nhà, rửa bát, nấu cơm ạ.
Ở trường lớp thì khi bạn con ngã thì con giúp bạn đứng lên.
Và có một lần trước là bạn bị kẹt chân ở cửa.
Con giúp bạn đẩy cái cửa ra để bạn không bị đau nữa ạ.
Áp dụng cái điều này thì từ những cái điều thực tế và những cái điều nhỏ nhất.
Ví dụ như là nói cảm ơn, nói cảm ơn những người thân xung quanh mình.
Hoặc là cái sự tiết kiệm, tiết kiệm điện, tiết kiệm nước, bảo vệ môi trường.
Rồi thì mình trân trọng những cái thứ mà mình có.
Trong một không gian được thiết kế ấn tượng và nhiều màu sắc.
Người tham gia tự do khám phá và bộc lộ giá trị nội tâm.
Từ một mảnh ghép.
Những người không quen biết sẽ phải tìm đến nhau để ghép nối những mảnh ghép còn lại.
Tìm ra câu trả lời cuối cùng.
Đó là một gương mặt hạnh phúc.
Thông qua những trò chơi thú vị, trao đổi về các chủ đề.
Sự tử tế, sống tích cực, khám phá bản thân.
Chương trình kết nối mọi người trên tinh thần đoàn kết và hợp tác cùng nhau.
Tạo ra những điều tốt đẹp.
Chúng tôi không chỉ dạy là yêu thương kiểu gì.
Mà làm thế nào để có thể được yêu thương.
Và làm thế nào để yêu thương người khác.
Trong cuộc sống không có giận dữ.
Nghệ thuật xây dựng các mối quan hệ tốt đẹp.
Thế rồi sống tích cực.
Vân vân. Tức là những chủ đề tràn trề như vậy.
Thì những chủ đề đó đều là những chủ đề rất rất là cần thiết.
Cho cuộc sống mỗi con người.
Mục tiêu lâu dài của dự án đó là đạt được 100 triệu việc tốt trong vòng 3 năm.
Có 700.000 người đăng ký việc tốt.
Và trong số đó có rất nhiều người đến từ các tỉnh thành phố khác.
Cụ thể là đến từ 19 tỉnh và thành phố.
Để cho mọi người cảm thấy rằng.
Văn hóa làm việc tốt là một cái việc diễn ra hàng ngày.
Nó trở thành một cái làn sóng, một cái văn hóa trong xã hội của chúng ta.
Dự án Triệu việc tốt triệu niềm vui.
Là dự án phi lợi nhuận được triển khai từ năm 2009.
Với thông điệp.
Sự tốt đẹp tử tế bắt đầu từ trong ta.
Dự án đã và đang thu hút người dân ở khắp mọi miền đất nước.
Hiểu biết về những giá trị tốt đẹp của bản thân.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của mình, của những người xung quanh.
Từ đó tạo nên sự thay đổi tích cực trong cộng đồng.
Trước đòi hỏi phải minh bạch hóa thông tin.
Liên quan đến hoạt động thu phí của các dự án BOT giao thông.
Cuối năm 2015, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận triển khai.
Áp dụng công nghệ thu phí không dừng trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14.
Sau 2 năm triển khai, đến nay dự án thu phí không dừng.
Vẫn dậm chân tại chỗ.
Thậm chí là nhiều.
Trạm thu phí đã lắp đặt nhưng không sử dụng.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cho thấy.
Trong số 88 trạm thu phí.
Ở quốc lộ 1 và 14.
Thì chỉ mới có 10 trạm thực hiện thu phí không dừng.
Tại sao việc áp dụng công nghệ hiện đại?
Thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp.
Cũng như công tác quản lý của nhà nước.
Về thu phí lại không được.
Các nhà đầu tư BOT mặn mà.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Gần một tháng qua.
Tại trạm thu phí bot.
có một trạm thu phí không dừng
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Đã triển khai làm hồ sơ.
Và gắn thẻ y tác lên xe ô tô.
Cho người dân ở khu vực các huyện.
Thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đây là thẻ định danh phương tiện.
Và khi xe chạy qua trạm thu phí.
Thì hệ thống nhận diện sẽ tự động trừ tiền.
Trong tài khoản và lái xe không phải.
Dừng lại mua vé.
Theo người dân, họ thấy thu phí tự động.
Như thế này rất tiện lợi.
Thế nhưng, có minh bạch về tài chính hay không?
Thì vẫn chưa thể biết.
Thực ra thì trong cái tài khoản thì mình cũng chưa biết.
Như thế nào, đúng không?
Bản là thế nhưng mà bây giờ mình cũng phải thiết tưởng là tiền là đi qua là đi luôn. Một số người dân.

Khi mà tiếp cận công nghệ mới.
Thì người ta chưa hiểu thì người ta cảm thấy khó khăn.
Nhưng mà sau khi nghe tư vấn thì người ta đều rất là ok.
Về cái dịch vụ.
Dù hiện đại, tiện lợi.
Và được xem là giải pháp tối ưu để giám sát.
Quản lý tốt hoạt động ở các trạm thu phí.
Thế nhưng, qua 2 năm triển khai.
Chỉ có 10 trong số 88 trạm thu phí.
Lắp đặt hệ thống thu phí tự động.
Lý do các nhà đầu tư.
Bot không mặn mà với hệ thống thu phí này.
Ngoài việc sợ minh bạch thông tin.
Thu phí thì hiện hành lang pháp lý.
Của dịch vụ thu phí không dừng.
Chưa được rõ ràng.
Bộ Giao thông Vận tải vẫn mang tính chất chỉ định thầu.
Cho một đơn vị duy nhất cung cấp dịch vụ.
Thu phí không dừng.
Và có dấu hiệu ép các nhà đầu tư phải ký hợp đồng.
Với đơn vị này.
Không phải là chúng tôi không đồng ý.
Nhưng mà chúng tôi đề nghị rất là rõ.
Tức là đề nghị phía VETC.
Lập bảng chào giá dịch vụ.
Và gửi cho nhà đầu tư BT.
Để hai bên có cơ sở thương thảo.
Lại chuyển cho một cái nhà đầu tư khác.
Cũng là một doanh nghiệp, không phải cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thì làm sao nói được minh bạch hơn.
Nhà đầu tư khác họ cũng là người quản lý.
Không phải là cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ năm 2015 đến nay.
Bộ Giao thông Vận tải đã qua ba kỳ bộ trưởng.
Và điều đáng ngạc nhiên.
Là cả ba bộ trưởng đều chỉ đạo.
Phải hoàn thành việc lắp đặt triển khai.
Thu phí tự động ngay.
Thế nhưng đến nay, việc lắp đặt vẫn đang rất ì ạch.
Đó là chưa nói đến chuyện.
Triển khai thu phí cả hệ thống.
Và kết nối các trạm này với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cơ quan đầu mối quản lý các dự án bot.
Dư luận cho rằng.
Bộ Giao thông Vận tải cần phải.
Minh bạch ngay từ khâu lắp đặt.
Triển khai thiết bị thu phí không dừng này.
Bởi nếu không thì việc lắp thu phí không dừng.
Có cũng như không.
Trong khi đang có quá nhiều bất cập.
Vướng mắc trong việc triển khai thu phí không dừng.
Thì điều mà dư luận quan tâm.
Là liệu có thực sự minh bạch hay không?
Khi áp dụng công nghệ này.
Bởi hệ thống thu phí không dừng vẫn chưa liên thông.
Thống nhất giữa các trạm thu phí.
Cũng như kết nối với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dù biết công nghệ thu phí không dừng.
Sẽ tiện lợi cho mình.
Thế nhưng anh Hoàng Hải Tuấn.
Chuyên lái xe tải Bắc Nam.
Vẫn rất phân vân khi làm thủ tục dán thẻ y tác.
Và lập tài khoản để sử dụng dịch vụ thu phí không dừng.
Theo anh Tuấn.
Tuyến đường 1 từ Bắc vào Nam.
Với hàng chục trạm thu phí.
Mà nếu thẻ y tác này không đồng bộ.
Thống nhất thì lại làm khó lái xe.
Và sợ sẽ không minh bạch. Nói chung là tiền mới làm chứ còn mà tiền làm nhưng mà phải đồng loạt, chứ còn nếu mà làm bắt cóc bỏ dĩa chỗ trạm làm trạm bỏ thì cũng như không. Nó là minh bạch toàn thể.
Liên quan đến tiền mà dùng đến tài khoản thì nó minh bạch, thì người thu và người nộp đều minh bạch cả. Lý giải của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí.
Không dừng VETC cho thấy.
Công nghệ của họ đủ đáp ứng yêu cầu về kết nối.
Nhất là kết nối vào hệ thống giám sát.
Của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dữ liệu này sẽ được Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Giám sát hàng ngày.
tổng cục đường bộ việt nam
Tất cả cái thông tin vì nó đã đưa được.
Tất cả về trong cái trung tâm dữ liệu của chúng tôi.
Và chúng tôi có những cái cổng thông tin.
Để cho Bộ Giao thông cũng như Tổng cục Đường bộ.
Có thể theo dõi được tất cả những cái lưu lượng.
Cũng như cái doanh thu thực tế phát sinh cho BOT.
Phía Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng.
Dù còn những vướng mắc của việc triển khai.
Thu phí không dừng, nhưng đơn vị này.
Sẽ chủ trì cùng các đơn vị liên quan.
Để tháo gỡ, nhất là chốt mức dịch vụ.
Ký kết giữa nhà cung cấp dịch vụ.
Thu phí không dừng và các nhà đầu tư bot.
Ngoài ra, Tổng cục sẽ hoàn thiện.
Hành lang pháp lý để người dân.
Nhà đầu tư BOT yên tâm.
Với sự minh bạch, công khai, công bằng.
Của hệ thống thu phí tự động.
Sẽ thực hiện hết.
Thì sẽ phải lắp tất cả.
Các trạm thu phí BOT là phải lắp thu phí không dừng.
Để thực hiện cái công khai minh bạch.
Cũng như là thuận lợi cho người dân.
Trong việc đi lại.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đang tính toán.
Đầu tư thêm hệ thống giám sát.
Các trạm thu phí bot bằng công nghệ.
Trong đó việc kết nối hệ thống thu phí không dừng.
Là khâu quan trọng nhất.
Để quản lý chặt chẽ các trạm thu phí này.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu.
ngay trong năm hai nghìn mười tám
Phải hoàn thành đưa vào sử dụng.
Thu phí không dừng.
Ở tất cả các trạm thu phí.
Bot.
Trạm nào không hoàn thành thì sẽ dừng thu phí.
Những thông tin khác. Thưa quý vị, những ngày qua trên.
Địa bàn tỉnh Lai Châu xảy ra đợt rét đậm rét hại, nhiều nơi nhiệt.
Độ xuống dưới 10 độ C. Để chủ.
Động phòng chống rét cho đàn gia súc gia cầm, tỉnh Lai Châu đang thực hiện nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại cho người.
Dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Gia đình anh Vàng A Chỉnh ở bản Sin Suối Hồ, xã Sin Suối Hồ có 4 con trâu. Để phòng chống rét cho gia súc, anh cùng vợ tranh thủ thời gian che chắn chuồng trại.
Và đưa đàn trâu từ rừng về tránh rét.
Để đàn trâu không bị cóng và đói.
Gia đình anh đã chủ động làm khô chuồng trại.
Dự trữ thức ăn.
Năm nay thì.
Sắp đến mùa đông này thì.
Thứ nhất là mình phải rõ cái chuồng.
Cho nó sạch sẽ.
Cái thứ nhất là như thế, cái thứ hai là mình dọn được trồn.
Thì mình ra trồng.
Vào mình nhúc ở trồng trọt.
Nhựa trồng trọt thì.
Cái thứ ba là.
Nếu mà mưa quá thì mình không được thả đi.
Là mình cho chuộc là mình đi cắt cỏ.
Cá cào là mình phải thái cho nó ăn.
Thì năm nay không bị chết rét.
Nằm ở độ cao một năm trăm.
một năm trăm linh m so với mực nước biển
Xã Sin Suối Hồ có khí hậu giá lạnh.
Chính vì vậy những ngày này, người dân xã Sin Suối Hồ.
Huyện Phong Thổ đang tích cực chủ động.
Phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Chính quyền xã đã lên kế hoạch để triển khai.
Về các thôn bản thực hiện phòng chống rét.
Cho châu bò và các vật nuôi khác.
Đến thời điểm hiện tại, 100% hộ có trâu bò.
Đều che chắn chuồng trại cẩn thận.
Xã đã tổ chức phân công cho các đồng chí.
Cán bộ công chức vào bản để tiến hành.
Tuyên truyền vận động bà con.
Sau khi thu hoạch.
Dự trữ rơm và.
Tiến hành làm chuồng trại để.
Phòng chống rét cho trâu bò.
Toàn tỉnh Lai Châu có hàng nghìn con trâu bò lợn.
Để gia súc gia cầm không bị chết đói.
Chết rét, Chi cục chăn nuôi và thú y.
Tỉnh Lai Châu đã chủ động chỉ đạo.
Các đơn vị chuyên môn cấp huyện tuyên truyền.
Vận động người dân chủ động dự trữ thức ăn.
Bảo đảm đủ về số lượng, chất lượng.
Gia cố che chắn chuồng trại.
Giao trách nhiệm.
Cụ thể cho từng phòng chuyên môn.
Các cơ ủy ban nhân dân.
Các xã trong cái việc.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Trong công tác phòng chống đói.
Rét cho vật nuôi và.
Thủy sản thành lập các đoàn.
Kiểm tra xuống các cơ sở.
Để kiểm tra cái công tác phòng chống.
Đói rét cho vật nuôi.
Thủy sản và cái công tác gia cố.
Chuồng trại để chống rét cho vật nuôi.
Hiện đang vào đầu mùa đông, vì vậy.
Các cơ quan liên quan chức năng tỉnh Lai Châu.
Cần chủ động triển khai các biện pháp phòng chống rét.
Dịch bệnh gia súc gia cầm, tránh gây.
Thiệt hại về kinh tế cho người nông dân.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Nhiều diện tích rừng tự nhiên.
Tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Tỉnh Đắk Nông đã bị gãy đổ.
Bật gốc. Ở nhiều khu vực.
Cây rừng bị đổ nằm đè lên nhau.
Số lượng lớn. Nếu không có biện pháp.
Xử lý kịp thời thì nguy cơ cháy rừng.
Là rất lớn, nhất là khi mùa khô.
Tây Nguyên đang cận kề.
Đây là hiện trường cây rừng bị ngã đổ.
Tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Cây rừng bị gãy đổ hàng loạt, thậm chí.
Nhiều cây thuộc diện cổ thụ với đường kính lớn.
Cũng bị bật gốc.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Vừa rồi gây ra. Thì cái này thì chúng tôi.
Đã cho anh em kiểm tra.
Rà soát và cũng đã có báo cáo cụ thể.
Lên Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cũng như Chi cục Kiểm lâm và cũng đang.
Chờ ý kiến chỉ đạo của Sở Nông nghiệp Nông thôn.
hướng chỉ đạo đối với
Xử lý những cây gỗ như.
Đã đổ như thế này.
Thế thì để khắc phục.
Những cái hiện tượng khắc phục.
Những cái khắc phục cái khó khăn ấy, thì anh em.
Đã dọn dẹp một số các cành ngọn vướng.
Trên những cái tuyến đường.
Theo thống kê ban đầu của khu bảo tồn.
Thiên nhiên Nam Nung đến thời điểm này.
Ngoài những cây rừng có đường kính nhỏ.
Có hơn 530 cây rừng tự nhiên.
Có đường kính từ 25 đến 50 cm.
trở lên bị gãy đổ, bật gốc.
với khối lượng gỗ ước tính hơn 300 mét khối.
Có 3 tiểu khu có cây rừng.
bị thiệt hại gồm một nghìn sáu trăm hai mươi tám
một nghìn sáu trăm hai mươi chín và một nghìn ba trăm hai mươi chín
Trong đó cây rừng bị ngã đổ nhiều nhất.
là tiểu khu một nghìn ba trăm hai mươi chín
Ngay sau khi phát hiện sự việc, Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông.
Đã chỉ đạo Tri cục Kiểm lâm tỉnh phối hợp với.
Khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung có biện pháp.
Bảo vệ hiện trường, tránh việc lợi dụng cây đổ.
Để khai thác rừng, đồng thời tiến hành kiểm đếm.
Đánh giá mức độ thiệt hại, thống kê.
Toàn bộ diện tích, khối lượng, báo cáo.
Để có biện pháp xử lý.
Sẽ tập trung.
Để quản lý bảo vệ nghiêm ngặt.
Giao cho khu bảo tồn.
Và để tập trung.
Trong tái sinh rừng những cái diện tích rừng.
Bị mất và.
Sau khi có kết quả của.
Chi cục Kiểm lâm tham mưu.
Đánh giá mức độ thiệt hại.
Các giải pháp.
Sở Nông nghiệp sẽ báo cáo Ủy ban.
Tỉnh để xin ý kiến xử lý cái việc này.
Trước thực trạng trên.
Lãnh đạo tỉnh Đắk Nông.
Cần sớm có phương án xử lý số cây bị gãy đổ trên.
Tránh tình trạng xảy ra cháy rừng.
Đồng thời gây lãng phí một lượng tài nguyên rất lớn.
Nhất là trước thực trạng khan hiếm gỗ rừng tự nhiên.
Như hiện nay.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng.
Xảy ra trận lũ lịch sử gây ra nhiều thiệt hại.
Nặng nề cho huyện Trạm Tấu, Văn Chấn.
Và thị xã Nghĩa Lộ.
Ở phía tây tỉnh Yên Bái.
Các cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân vùng lũ.
Huyện Văn Chấn vẫn đang tích cực triển khai.
Các hoạt động khắc phục hậu quả bão lũ.
Mặc dù đời sống của nhân dân vùng lũ.
Đã cơ bản ổn định.
Tuy nhiên, việc khôi phục đất sản xuất.
Tu sửa các công trình phúc lợi vùng lũ.
Vẫn cần một khoảng thời gian nhất định.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Gia đình bà Hà Thị Sương.
Thôn Viền Công, xã Hạnh Sơn.
Căn nhà mà hai vợ chồng bà tích cóp.
Bao năm xây dựng, chưa đầy hơn một năm.
Đã bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Tài sản, đàn gia súc không còn thứ gì.
Từ sự hỗ trợ của nhà nước.
Của làng xóm và chính quyền xã.
Bố trí đất để dựng lại căn nhà mới.
Bắt đầu một cuộc sống mới.
Thứ nhất là cảm ơn.
Ở trên tỉnh, trên xã.
Nó giúp đỡ.
Thì tìm đất cho ở.
Thì thứ nhất là cảm ơn.
Và bây giờ thì.
Cái lớp ở rồi.
Thì bây giờ cô chú thì.
Làm nghĩ thế nào.
Thì phải lo.
Là được làm cái lều.
Vợ chồng già ở với nhau.
Còn gia đình chị Lò Thị Màn.
Ở bản Ngoa.
Có trên 600.
Vuông ruộng cấy lúa.
Chưa thu hoạch.
Đã bị đất cát vùi lấp mất hoàn toàn.
Hiện nay chị Màn.
Cùng những người thân trong gia đình.
Khắc phục mảnh đất sản xuất.
Bằng cách hớt bỏ toàn bộ đất cát trên mặt.
Diện tích đất cát ít.
Thì chị Màn trồng ngô.
Lấy cây làm thức ăn cho châu bò.
Đất bùn này là.
Phải múc đi.
Hết mới cấy được.
Nhưng mà là không.
Chưa kịp thì là trồng ngô.
Gia đình trồng ngô.
Trồng ngô cho trâu ăn.
Cỏ trồng đấy.
Nó trôi đi hết này.
Trong trận lũ tháng 10 vừa qua.
Xã Phúc Sơn có 26 nhà bị cuốn trôi.
Bị sập hoàn toàn.
Gần 50 hectare đất ruộng.
Huyện Văn Chấn đã chỉ đạo xã Phúc Sơn.
Bố trí đất ở cho 26 hộ.
Hiện các hộ đang làm nhà ở.
Và các công trình phụ trợ.
Còn đối với những diện tích.
Nghiệp đã bị vùi lấp.
Thì tuyên truyền vận động nhân dân.
Khắc phục bằng cách dùng máy xúc.
Nhân công lao động.
Vận chuyển cát ra khỏi diện tích ruộng.
Đến thời điểm này.
Thì là cũng.
Cơ bản các hộ cũng đã.
Có sự chủ động.
Và cũng đang huy động.
Vận động anh em.
Để giúp đỡ.
Để xây dựng cái nhà cửa.
Theo cái kế hoạch của xã.
Thì là tập trung chỉ đạo.
Các cái hộ.
Đặc biệt là 26 hộ.
Này thì về cái khu tái định cư.
Hiện nay đã có đất ở.
Thì là sẽ.
Thực hiện cái nhà.
Trong cái tháng 11 này.
Là phải cơ bản là hoàn thành.
Và sớm vào cái.
Ổn định cuộc sống.
Cơn lũ dữ đi qua.
Chính quyền địa phương.
Cùng với nhân dân địa phương.
Đang tập trung mọi nguồn lực.
Để làm nhà ở.
Khôi phục đất sản xuất.
Và sửa chữa các công trình phúc lợi.
Nhằm sớm ổn định cuộc sống.
Cho bà con nơi đây.
Trong phần tin quốc tế.
Cuba tưởng niệm một năm.
Ngày mất của lãnh tụ cách mạng.
Ai Cập để quốc tang.
Sau vụ khủng bố đẫm máu.
Thưa quý vị.
Từ ngày 25 tháng 11.
Cuba tiến hành lễ tưởng niệm.
Một năm ngày lãnh tụ cách mạng.
Các hoạt động tưởng niệm diễn ra.
Trong không khí trang trọng.
Và nhiều người dân Cuba.
Đã bày tỏ lòng thành kính biết ơn.
Đối với vị lãnh tụ cách mạng này.
Các hoạt động tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Diễn ra trong tuần này.
Dưới nhiều hình thức.
Như trưng bày sách về cuộc đời.
Và sự nghiệp của ông.
Tổ chức các buổi triển lãm, hòa nhạc.
Và nhiều hình thức khác.
Trên khắp đất nước Cuba.
Theo kế hoạch.
Vào ngày 3 tháng 12.
Cuba sẽ tổ chức một cuộc mít tinh lớn.
Và lễ cầu nguyện.
Tại quảng trường cách mạng Antonio Maceo.
Tại thành phố Santiago de Cuba.
Tiếp đó, sáng ngày 4 tháng 12.
Một cuộc hành hương sẽ được thực hiện.
Từ thành phố này.
Tới nghĩa trang Santa Ifigenia.
Để tỏ lòng thành kính.
Đối với nhà lãnh đạo Fidel Castro.
Nhiều người dân Cuba ca ngợi lãnh tụ Fidel Castro.
Đã đánh đổi cả cuộc đời mình.
Cho hạnh phúc của người dân Cuba.
và chủ quyền của dân tộc.
Đồng thời khẳng định tư tưởng của ông.
Sẽ soi sáng con đường.
Để người dân Cuba đi tới tương lai.
Ông ấy đã mất.
Nhưng chúng ta chưa một giây phút nào.
Ngừng nhớ về ông.
Bởi cái tên.
Fidel được mọi người ở đây nhắc đến liên tục.
Khi một ai đó kêu lên.
Tôi là Fidel.
Đó chính là một câu nói lịch sử.
Nó cho thấy mọi người ở Cuba.
Đều được soi sáng bởi hình ảnh của Fidel.
Càng thấy buồn.
Và nhớ về những ngày này một năm trước.
Chúng ta càng cần phải tiếp tục mạnh mẽ.
Và tiến lên phía trước.
Hiện nay người dân Cuba.
Vẫn cảm thấy sự hiện diện.
Của ông ở khắp nơi.
Và dường như thời gian không xóa nhòa.
Được sự kiện cách đây một năm.
Gây chấn động đối với Cuba và cả thế giới.
Cách đây một năm.
Chủ tịch Cuba Raúl Castro thông báo.
Nhà lãnh tụ cách mạng nước này.
Fidel Castro đã từ trần.
Hưởng thọ 90 tuổi.
Fidel Castro là một nhà cách mạng vĩ đại.
Một trong những người kiệt xuất nhất.
Của thế kỷ 20.
Ông là người đã ghi danh Cuba.
Vào lịch sử nhân loại.
với cuộc cách mạng lật đổ chế độ độc tài.
Dẫn dắt quốc gia Caribe này.
Đến với con đường độc lập, tự do.
Nước mắt, sự giận dữ.
Là những gì có thể thấy ở Ai Cập.
Vào lúc này, sau vụ tấn công khủng bố.
Đẫm máu tại đền thờ Hồi giáo.
Ở tỉnh Bắc Sinai.
Hiện Ai Cập đang để quốc tang 3 ngày.
Tưởng nhớ các nạn nhân vụ tấn công khủng bố.
Vào hôm 24 tháng 11 vừa qua.
Làm hơn 300 người thiệt mạng.
Và hơn 100 người khác bị thương.
Một bầu không khí tăng tốc.
Bao trùm nhiều con phố của Ai Cập.
Sau vụ tấn công kinh hoàng.
2 ngày sau vụ tấn công.
Nhiều người dân vẫn không thôi ám ảnh.
Về những gì đã xảy ra.
Thật là không công bằng khi vụ tấn công.
Xảy ra với người Ai Cập.
Thật là tội nghiệp cho bọn trẻ.
Và gia đình của chúng.
Sự công bằng và tôn giáo ở đâu?
Chúng tôi cứ nghĩ mình đang được sống.
Ở một nơi an toàn và bảo đảm an ninh.
Giờ thì sao?
Đây có còn là một nơi an toàn và an ninh nữa không?
Chúng tôi thực sự đau lòng.
Tổng thống Ai Cập.
hôm hai mươi năm tháng mười một
Đã công bố 3 ngày quốc tang.
Để tưởng nhớ các nạn nhân của vụ tấn công.
Được xem là đẫm máu nhất.
Trong lịch sử Ai Cập hiện đại.
Cùng với đó, quân đội Ai Cập hôm qua.
Đã mở một đợt tấn công quy mô lớn.
Nhằm vào các mục tiêu khủng bố.
Ở Bắc Sinai để tiêu diệt phiến quân.
Vụ tấn công khủng bố đẫm máu.
Tại đền thờ Hồi giáo.
Ở tỉnh Bắc Sinai của Ai Cập vừa qua.
Được xem là vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhất.
Nhằm vào dân thường tại Ai Cập.
Trong những năm gần đây.
Trong số hơn 300 người thiệt mạng.
Có 27 trẻ em.
Hiện chưa có nhóm nào đứng ra thừa nhận.
Trách nhiệm về vụ tấn công này.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
chương trình thời sự của truyền hình nhân dân